Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn vừa ký công văn hỏa tốc.
Gửi các đơn vị trực thuộc bộ, các sở giao thông vận tải khẩn trương triển khai thực hiện về việc khai báo y tế bắt buộc.
Trên các chuyến bay nội địa và phương tiện giao thông công cộng nhằm phát hiện sớm ca bệnh và ngăn chặn lây lan kịp thời dịch bệnh COVID mười.
Cụ thể, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, các sở giao thông vận tải và các cục hàng không.
Đường sắt, đường thủy nội địa tiến hành thông báo cho tất cả các hãng hàng không Việt Nam, các doanh nghiệp vận tải đường sắt, đường bộ.
Và người điều khiển phương tiện vận tải thực hiện ngay việc khai báo y tế điện tử bắt buộc đối với tất cả các hành khách.
Trước khi thực hiện hành trình trên các chuyến bay nội địa, tàu hỏa, tàu chở khách du lịch và xe khách liên tỉnh.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu nhân viên phục vụ trên các phương tiện nêu trên, tiếp viên hàng không.
Tiếp viên phụ trách toa xe trên tàu hỏa, phụ xe khách liên tỉnh, thuyền viên trên các tàu chở khách du lịch thực hiện các bước sau.
Bước 1. Phải sử dụng điện thoại thông minh hoặc máy tính bảng để tải ứng dụng khai báo sức khỏe.
Tìm kiếm theo từ khóa chính xác Vietnam Health Declaration từ CH Play đối với hệ điều hành Android hoặc App Store đối với hệ điều hành iOS.
Bước 2. Hướng dẫn và hỗ trợ hành khách khai báo trên trang website tờkhaiyt.vn.
Bước 1 đối với hành khách chưa khai báo. Bước 3. Thông báo ngay cho Sở Y tế, Trung tâm Y tế Dự phòng, Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 nơi gần nhất khi phát hiện hành khách có biểu hiện nghi ngờ nhiễm COVID-19 như sốt, ho, khó thở.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu hành khách trước khi thực hiện hành trình của mình phải thực hiện khai báo y tế điện tử bắt buộc và cung cấp cho nhân viên sử dụng ứng dụng.
Thực hiện quét mã QR code mà khách được cấp khi khai trên ứng dụng này.
Thời gian thực hiện từ 12 h ngày 21 tháng 3.
Thưa quý vị các bạn, Ban Tôn giáo Chính phủ đã ban hành công văn số 218 TGCP VP ngày 20 tháng 3 gửi lãnh đạo các tổ chức tôn giáo về việc tiếp tục đẩy mạnh phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Ban Tôn giáo Chính phủ đã đề nghị lãnh đạo giáo hội các tổ chức tôn giáo hướng dẫn các tổ chức tôn giáo và các cơ sở thờ tự không tổ chức các hoạt động tập trung đông người, dừng tổ chức các đại hội, hội nghị, lễ hội tôn giáo thường niên, không cử người tham gia các.
ban tôn giáo chính phủ đã đề nghị lãnh đạo giáo hội các tổ chức tôn giáo về việc tiếp tục đẩy mạnh phòng chống dịch covid mười chín trong tình hình mới
Trực tuyến qua internet, tránh tập trung đông người. Vâng ạ, đối với các cơ sở thờ tự có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 sẽ kịp thời báo cáo chính quyền tạm dừng hoạt động và tiến hành khử khuẩn cơ sở thờ tự, không để dịch bệnh lây lan trong tín đồ và cộng đồng dân cư.
Lãnh đạo xã hội các tổ chức tôn giáo vận động và chỉ đạo các tổ chức tôn giáo trực thuộc.
Phát huy vai trò của các cơ sở khám chữa bệnh của các tổ chức tôn giáo.
Như là các phòng y tế, phòng thuốc nam, Tuệ Tĩnh Đường.
Phối hợp với chính quyền và cơ sở y tế ở địa phương.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Vận động và huy động các nguồn lực của tổ chức tôn giáo.
Ủng hộ kinh phí và các nhu yếu phẩm, thiết bị y tế, khẩu trang.
Và tham gia hỗ trợ cộng đồng và nhân dân trong các vùng dịch và các khu vực cách ly tập trung.
Thưa quý vị, vào ngày 21 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành văn bản.
Yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo cơ quan công an, cơ quan y tế, ủy ban nhân dân phường, xã, thị trấn.
Giả soát lập danh sách tất cả những người nhập cảnh vào Việt Nam.
Chưa qua cách ly tập trung đang cư trú trên địa bàn.
Từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 cho đến nay.
Để tổ chức cách ly.
Cụ thể, thành lập các tổ công tác tại cơ sở gồm công an xã, phường, thị trấn chủ trì.
Cán bộ y tế, tổ trưởng tổ dân phố hoặc trưởng thôn, bản.
Ban công tác mặt trận khu dân cư và tình nguyện viên nếu có.
Tổ chức vào từng ngõ, gõ từng nhà, các cơ sở lưu trú, ra từng đối tượng.
Lập danh sách những người nhập cảnh vào Việt Nam.
Từ ngày 7 tháng 3 năm 2020 đến nay.
Để thực hiện giám sát, theo dõi y tế và kịp thời cách ly theo quy định.
trong quá trình giả soát nếu phát hiện các bộ phòng chống dịch covid mười chín
Trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài về có biểu hiện ho, sốt, khó thở.
Thì chuyển ngay cơ sở y tế theo dõi.
Đối với trường hợp dương tính, chuyển Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương điều trị.
Ra soát các đối tượng tiếp xúc để cách ly theo dõi.
Nếu âm tính tiếp tục cách ly tại nhà.
Thông tin từ Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Vào ngày 21 tháng 3, các hãng hàng không dự kiến đưa về 8 chuyến bay.
Với gần 500 khách, trong đó toàn bộ các chuyến bay từ khu vực.

Thái Lan.
Tuy nhiên thì số lượng khách về nước ít hơn so với dự định.
Theo quy định, sau khi máy bay hạ cánh, toàn bộ hành khách được đưa về khu vực.
Để làm thủ tục kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế tại sân bay.
Sau đó đưa về các khu cách ly.
Khách quốc tế được đưa về cách ly tại các khách sạn.
Khách quốc tịch Việt Nam được đưa về các khu cách ly tập trung.
Do Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố tổ chức.
Tuy nhiên, thực tế trong buổi sáng ngày 21 tháng 3.
Số lượng khách về ít hơn nhiều so với đăng ký.
Nguyên nhân cũng có thể xuất phát từ việc.
Phụ thuộc vào sân bay bên nước sở tại.
Có cho phép bay hay không.